Tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm tranh mang tên Bác để tình thương cho chúng con.
Triển lãm bao gồm các tác phẩm hội họa về Bác Hồ và hoa sen của các họa sĩ từ nền hội họa Đông Dương.
Hội họa kháng chiến đến hội họa đương đại như Tô Ngọc Vân, Mai Văn Hiến, Phạm Văn Đôn, Trần Chất.
Được thể hiện bằng nhiều chất liệu như sơn dầu, acrylic, in khắc gỗ.
Thông qua các tác phẩm, các tác giả đã thể hiện hình tượng Bác Hồ với khí chất tinh thần của lãnh tụ.
Tinh thần nhân văn cao cả, lý tưởng khát vọng độc lập dân tộc và những dấu ấn cuộc đời cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hình ảnh Bác trong tranh hiện lên cao cả thiêng liêng mà rất gần gũi.
Triển lãm Bác để tình thương cho chúng con góp phần tuyên truyền sâu rộng hơn nữa tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và những đóng góp to lớn của người cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.